Thưa quý vị, liên quan đến vụ bắt giữ đối tượng dùng súng khống chế nhân viên ngân hàng Vietcombank.
Chi nhánh phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, cướp số tiền hơn 900 triệu đồng vào chiều ngày 8 tháng 9.
Vào ngày hôm nay, 14 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Lê Huy Dũng, chú tại tỉnh Thanh Hóa về hành vi cướp tài sản.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định đối tượng Lê Huy Dũng đã sử dụng súng bắn đạn cao su.
Khống chế nhân viên ngân hàng Vietcombank chi nhánh phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cướp số tiền hơn 900 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Qua điều tra truy xét đến dạng sáng ngày 11 tháng 9, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được đối tượng Lê Huy Dũng.
Thu giữ một khẩu súng rulo màu đen, một xe mô tô hiệu Sirius, quần áo, mũ bảo hiểm.
Và một số vật chứng liên quan nhằm phục vụ cho công tác điều tra.
Đến nay, cơ quan công an đã thu hồi số tiền hơn 700 triệu đồng của ngân hàng.
Không chỉ ở tỉnh Đồng Nai, tại tỉnh Quảng Nam liên tiếp xảy ra những vụ cướp tiệm vàng gây tâm lý hoang mang.
Bất an cho người dân, nhất là những người kinh doanh tiệm vàng.
Và thêm một lần nữa, vấn đề đảm bảo an toàn về tính mạng và tài sản lại được đặt ra.
Khi mà sự manh động của các vụ cướp ngày càng có chiều hướng gia tăng.
Mới đây nhất khoảng 19 h ngày 28 tháng 8 tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Một nam thanh niên đi xe máy bất ngờ xông vào tiệm vàng Kim Việt, dùng dao búa để cướp tài sản.
Lúc này trong tiệm vàng có ba người đàn ông chống trả quyết liệt nên đối tượng đã vứt lại búa bỏ chạy.
Công an thành phố Tam Kỳ đã nhanh chóng vào cuộc điều tra truy xét.
Đến 21 giờ cùng ngày đã xác định Trần Sơn Bá là đối tượng đã thực hiện hành vi cướp tại tiệm vàng.
Và đã bắt giữ khi đối tượng đang lẩn trốn tại nhà riêng tại xã Tam Phú.
Trước đó tại huyện Nam Giang cũng đã xảy ra vụ cướp tiệm vàng táo tợn.
Đối tượng Nguyễn Văn Tú, chú tại huyện Nam Giang, điều khiển xe máy đến tiệm vàng Kim Nhung.
Thị trấn Thạnh Mỹ uy hiếp chủ tiệm vàng, dùng cuốc để đập bể tủ kính cướp ba khay với số lượng lớn vàng.
Sau đó tẩu thoát.
Liên tiếp hai vụ cướp chỉ trong nửa tháng đã gây bất an, lo lắng cho người dân.
Các đối tượng gây án rất liều lĩnh, manh động.
Em chạy xe lên chỗ cách tiệm vàng cỡ 100 mét để xe đó và nổ máy sẵn, và em cầm cuốc với ba lô có 2,5 rưỡi phía sau, em đi lại tiệm vàng và em đã dùng cuốc cuốc vô cái tủ vàng 7 đến 8 cái là cái tủ vàng bể ra thì em dùng hai tay em lấy vàng.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Nam có hàng trăm cơ sở mua bán vàng nhỏ lẻ đang hoạt động dọc các tuyến đường chính.
Đang nói, nhiều tiệm vàng gần như không có nhân viên bảo vệ, không trang bị hệ thống báo động.
Mà chỉ lắp camera giám sát hoạt động mua bán nên tiềm ẩn nhiều rủi ro khi gặp sự cố.
Thì qua công tác đấu tranh và thực tiễn của vụ việc này.
Thì công an thành phố Tam Kỳ tuyên truyền hướng dẫn trên toàn địa bàn thành phố về cái loại hình kinh doanh vàng bạc đá quý.
Để hạn chế đến mức thấp nhất các loại tội phạm này để xâm hại đến tài sản cũng như tính mạng của người buôn bán vàng.
Đồng thời phối hợp tốt với lực lượng bảo vệ dân phố cũng như lực lượng bảo vệ của tiệm vàng của mình để kinh doanh đảm bảo an toàn.
Các cửa hàng kinh doanh vàng luôn là mục tiêu của tội phạm trộm cắp và cướp tài sản.
Chính vì vậy, các chủ cơ sở kinh doanh và người dân cần nâng cao hơn nữa tinh thần cảnh giác nhằm đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của chính mình.

Với thủ đoạn đá gà trực tuyến qua mạng internet, lực lượng công an tỉnh Bến Tre đã bắt quả tang một nhóm các đối tượng đang tụ tập tại một quán cà phê để tham gia đánh bạc.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản xử lý 11 đối tượng có liên quan, đồng thời thu giữ tại hiện trường và trên người các con bạc gồm một máy vi tính hiệu iPad, 13 điện thoại di động, 11 xe mô tô, số tiền hơn 30 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hàng ngày các đối tượng sẽ tụ tập đến quán cà phê để dùng iPad.
Và điện thoại truy cập các trang mạng đá gà trực tuyến trên mạng internet để tham gia đặt cược với nhau.
Sau nhiều vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra tại các quán karaoke thời gian gần đây, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức triển khai kế hoạch kiểm tra từ ngày 17 tháng 8 đến ngày 17 tháng 9 nhằm đảm bảo việc tuân thủ các quy định an toàn về phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ này.
Tiến hành kiểm tra 460 cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường về các điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng chức năng phát hiện nhiều cơ sở vi phạm quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy như bố trí sắp xếp các vật tư, vật dụng cản trở lối thoát hiểm, thiết bị phòng cháy chữa cháy chưa đảm bảo an toàn, lắp đặt bảng quảng cáo che kín mặt tiền.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã đình chỉ 26 quán bar karaoke do chưa được thẩm duyệt, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy mà đã đưa vào hoạt động. Các cơ sở này đã bị lập biên bản và xử phạt vi phạm hành chính hơn 1,2 tỷ đồng. Thông tin về vụ tai nạn giao thông khiến 3 người tử.

Đã nhanh chóng điều động phương tiện và cán bộ chiến sĩ tới hiện trường. Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt. Vụ hỏa hoạn khiến 3 nạn nhân mắc kẹt bên trong đám cháy là ba mẹ con và đã nhanh chóng được đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên do bị ngạt khí nặng, cả ba người đã tử vong tại bệnh viện. Vụ hỏa hoạn cũng khiến một công an viên bị thương khi tham gia chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm cho biết, đơn vị vừa hoàn tất kết luận điều tra bổ sung vụ án.
Bé gái 8 tuổi tạm trú tại quận Bình Thạnh, tp Hcm bị bạo hành dẫn đến tử vong và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp để đề nghị truy tố hai bị can liên quan.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục đề nghị truy tố bị can Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 28 tuổi, quê ở Gia Lai về tội giết người và hành hạ người khác.
Công an giữ nguyên quan điểm đề nghị truy tố Nguyễn Kim Trung Thái, 36 tuổi, là cha ruột của bé Va về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Trước đó, tại phiên xét xử sơ thẩm trung tuần tháng 7 vừa qua, Tòa gia đình và người chưa thành niên thuộc Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã quyết định trả hồ sơ để điều tra bổ sung.
Trong khi đó tại Bình Định, lực lượng công an vừa phát hiện và bắt quả tang 12 khách trong quán karaoke đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Rony Nguyễn tại xã Nhân Lý, thành phố Quy Nhơn, tổ công tác đã phát hiện tại hai phòng hát karaoke có 12 khách.
Gồm 9 nam, 3 nữ có biểu hiện phê ma túy. Qua test nhanh, cả 12 khách đều dương tính với chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng còn thu giữ hai đĩa xứ có chứa chất ma túy cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan.
Và hiện lực lượng công an đang tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng theo quy định.
Trong thời gian vừa qua, cơ quan chức năng thành phố Hà Nội đã ra quân kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện là các quán bar, karaoke.
Phát hiện tại đây có những sai phạm liên quan đến các điều kiện kinh doanh như buôn bán.
Bóng cười. Nhiều cơ sở đã bị cơ quan chức năng xử phạt với số tiền lên đến hàng chục triệu đồng.
Tuy nhiên, qua thâm nhập thực tế, phóng viên thì bóng cười gần như vẫn được bán và sử dụng tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện này.
Đây là quán bar có tên Shark Club nằm ở số 21 Tràng Tiền, một trong những quán bar có tiếng của giới ăn chơi sành điệu Hà Thành.
Phóng viên chúng tôi đã ghi nhận được những hình ảnh này.
Và đây là những hình ảnh tại một quán bar khác trên địa bàn.
Khi được hỏi, quản lý quán bar đưa ra lý do rất hợp lý.
Độ mấy tháng qua ấy là bọn em bị mất nhiều khách vì có những khách vào đây là cần những thứ như vậy.
Thì là bọn em đa số bị mất khách vì những cái đấy, nên là quán không có doanh thu nên là nó sẽ bị đi xuống.
Bắt đầu từ đấy là bọn em cố gắng là để cho vừa lòng khách ấy, để chiều lòng khách ấy, thì mới xảy ra như thế này.
Trước tình trạng gia tăng việc sử dụng bóng cười.
Tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện, lực lượng công an đã đẩy mạnh công tác kiểm tra.
Nhiều cơ sở đã bị phát hiện và xử lý.
Đây là 80 bình bóng cười tại số nhà 6 ngõ 331 phố Trần Khát Chân, phường Thanh Nhàn.
Bị công an Hai Bà Trưng thu giữ và quyết định xử phạt 50 triệu đồng.
Ngày 12 tháng 9, Công an quận Ba Đình phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Đã xử phạt 4 cơ sở trên địa bàn với tổng số tiền gần 80 triệu đồng.
Tại sao những cái cá nhân mà tổ chức người ta vẫn.
Vẫn cái tổ chức hoạt động.
Kinh doanh lén lút là bởi vì nó có lợi nhuận rất là lớn.
Cái khí bóng N2O này nó là khí hóa chất công nghiệp.
Nằm trong danh mục bảng sử dụng cho ngành công nghiệp thôi.
Thế nhưng nó lại có khi sử dụng một cái lưu lượng hợp lý.
Thì nó sẽ có kích thích đến về mặt thần kinh.
Cho nên nhu cầu giới trẻ nó lại không gây nghiện như ma túy.
Cho nên là giới trẻ người ta mới ưa sử dụng.
Vui một lúc có thể thỏa mãn sự tò mò, sự kích thích của giới trẻ.
Tuy nhiên, việc sử dụng N2O.
Kéo dài có thể gây ra các vấn đề nghiêm trọng.
Về thần kinh, tim mạch, ức chế não, thậm chí là tử vong.
Chúng ta không thể là giam con của mình ở nhà để giám sát 24/24. Nhưng nếu mà để cho trẻ được vui chơi thì cạm bẫy ngoài kia giăng ra rất là nhiều. Cần phải nói một cái sự thật là như vậy. Cái quản lý của chúng ta đối với những cái không gian vui chơi giải trí cho trẻ em, thanh thiếu niên là nó còn có nhiều vấn đề. Khi mà cơ quan chức năng của chúng tôi ra quân kiểm tra chặt chẽ.
Đối với các cơ sở có đăng ký kinh doanh.
Thì họ sẽ tìm đến những cái điểm mà nhà nghỉ.
Hoặc cái khu chung cư cao cấp để người ta né tránh.
Cái việc kiểm tra xử lý đối với hành vi này.
Thiết nghĩ ngoài việc ra quân xử lý nghiêm của các cơ quan chức năng.
Cũng cần có sự vào cuộc của chính quyền địa phương.
Xây dựng môi trường lành mạnh cho thanh thiếu niên.
Sống, vui chơi và cống hiến.
Bên cạnh đó cũng không thể thiếu sự giám sát.
Chia sẻ và quan tâm của gia đình để lựa.
Tuổi thanh thiếu niên có những lựa chọn lành mạnh.
Sống có ích và không bị lôi kéo vào những thú vui.
Mà có thể vi phạm pháp luật.
Với hành vi cướp tài sản, Nguyễn Hữu Khánh.
Trú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Trôm.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ vụ án vào tối ngày 8 tháng 8.
Khánh đã thuê ông Vương Văn Long.
Sinh năm 1960, trú tại xã Quế Sơn, huyện Châu Thành.
Chở mình từ thành phố Bến Tre đến xã Châu Hòa, huyện Rồng Trôm.
Khi đi đến khu vực ấp Phong Quế, xã Phong Nẫm.
Khánh yêu cầu ông Long rẽ vào một con hẻm nhỏ.
Khi thấy vắng người, Khánh liền dùng dây vải thủ sẵn.
Trong người từ phía sau xiết cổ ông Long ngất xỉu.
Sau đó cướp xe mô tô chạy đến thành phố Hồ Chí Minh.
Đem cầm cố được 8 triệu 500 nghìn đồng.
Ông Long may mắn được mọi người kịp thời phát hiện.
Đưa đi cấp cứu và hiện nay sức khỏe đã ổn định.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Rồng Trôm.
Đã nhanh chóng điều tra làm rõ Nguyễn Hữu Khánh.
Chính là thủ phạm nên đã tiến hành bắt giữ.
Khi đang trốn tại huyện Bình Đại.
Từ một số vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Mở rộng điều tra làm rõ, công an huyện Yên Phong.
Tỉnh Bắc Ninh đã bắt giữ thêm được nhiều ổ nhóm đường dây.
Chuyên trộm cắp và tiêu thụ xe gian với thủ đoạn tinh vi chuyên nghiệp.
Trong đó rất nhiều đối tượng nghiện ma túy và có tiền án tiền sự.
Việc nhanh chóng bắt giữ các ổ nhóm này không chỉ tạo niềm tin.
Và sự an tâm cho quần chúng nhân dân.
Mà còn giúp ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tính từ đầu tháng 9 đến nay, Công an huyện Yên Phong đã liên tiếp bắt giữ.
Ổ nhóm, 6 đối tượng trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Đây là ba đối tượng trong ổ nhóm chuyên tiêu thụ xe máy sh.
Qua mạng xã hội Facebook gồm Lục Văn Dương, 28 tuổi.
Quê tại tỉnh Lạng Sơn, Trần Đức Thiệp, 26 tuổi, quê tại tỉnh Bắc Giang.
Và Nguyễn Đình Phong, 24 tuổi, quê tại tỉnh Đắk Lắc.
Đã bị công an huyện Yên Phong tạm giữ hình sự.
Em lên cái nhóm mua bán xe máy không giấy tờ.
Thì lên đấy thì bọn em cứ lướt qua Facebook thì xem có những cái bài đăng nào đang bán xe.
Thì bọn em sẽ chủ động liên hệ với người bán để hỏi mua cũng như là chốt giá.
Sau đấy hai bên có đồng ý đến giá cả thỏa thuận được.
Thì bọn em sẽ tiến hành.
Hẹn nhau giao dịch đến thì một người ra xe còn lại giao tiền.
Xong là bọn em đi về lại cũng không quen biết gì nhau.
Hiện công an huyện Yên Phong đã thu giữ được 7 chiếc xe máy sh.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Trước đó, công an huyện Yên Phong cũng bắt giữ ổ nhóm ba đối tượng.
Gồm Khổng Văn Thái, 37 tuổi, Khổng Văn Tuấn, 32 tuổi, Đặng Văn Đức, 32 tuổi.
Cùng ở thôn Phù Yên, xã Dũng Liệt, huyện Yên Phong về hành vi trộm cắp tài sản.
Cả ba đối tượng đều nghiện ma túy và có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản. Do thấy có sơ hở và nhìn thấy có chiếc xe không có người trông coi thì tôi đã bảo anh Đức ở ngoài cảnh giới để tôi vào lấy dùng tô vít để mở khóa ổ điện. Sau đó tôi dắt ra ngoài và bảo anh Đức ngồi lên xe. Khi đi qua cánh đồng thì
Với thủ đoạn tinh vi, chuyên nghiệp.
Từ tháng 6 đến cuối tháng 8 năm hai nghìn.
Các đối tượng đã gây ra 35 vụ trộm cắp xe mô tô trên địa bàn.
Công an huyện Yên Phong đã thu hồi được 17 xe tăng vật.
Đồng thời ra quyết định khởi tố đối với ba đối tượng trên.
Về tội trộm cắp tài sản để xử lý theo quy định của pháp luật.
khi trộm cấp xe mông máy
Để cảnh báo tới quần chúng nhân dân trong công tác phòng ngừa, quản lý tài sản.
Soát.
Với việc liên tiếp bắt giữ các ổ nhóm trộm cắp và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có của lực lượng công an.
Đã tạo được niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Tuy nhiên, để phòng ngừa tội phạm trộm cắp, mỗi người dân cũng cần nêu cao ý thức cảnh giác, tự bảo vệ tài sản của mình.
Đồng thời, khi có vụ việc xảy ra hoặc phát hiện đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời điều tra làm rõ, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại